Tình hình dịch virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh hiện còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nếu không có các biện pháp căn cơ và sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân.
Thì nguy cơ xảy ra đại dịch sẽ là rất lớn.
Ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố không được cải thiện, đặc biệt tại những khu vực dân cư ở gần những con kênh.
Rạch là một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình hình dịch virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh ngày càng diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm không những không giảm mà thậm chí còn có chiều hướng gia tăng.
Biện pháp đòi hỏi phải làm công tác thường xuyên, bởi vì đích cuối cùng rồi chúng ta phải giảm cái mật độ muỗi. Đấy là yếu tố nó quyết định để giảm bệnh Zika. Ở đây thì chúng ta có các cái giải pháp, thứ nhất là giải pháp giám sát dịch tễ học, giám sát côn trùng và giám sát xét nghiệm. Đối với Zika thì chúng tôi trọng tâm hơn cái giám sát xét nghiệm để phòng những cái trường hợp mà xâm nhập từ bên ngoài vào. Những điểm nóng của dịch Zika trên địa bàn thành phố đang tập trung tại quận Bình Thạnh, quận 2, quận 12, quận Tân Phú và quận 9.
Đây là những địa bàn tập trung nhiều kênh rạch bị ô nhiễm nhất, do đó nâng cao ý thức cho người dân về bảo vệ môi trường là một việc làm rất cần thiết.
Đồng thời tập trung triển khai các chiến dịch quy mô lớn cấp thành phố để bảo vệ môi trường, diệt muỗi và loang quăng.
Tuyên truyền vận động nhân dân không xả rác thải tùy tiện.
Ngành y tế cũng nên khuyến cáo với người dân, đặc biệt là các thai phụ.
Hạn chế đi đến những nơi có ca bệnh hoặc những điểm nóng của dịch. Hiện nay.

Châu Âu hiện nay vẫn có lây truyền tại chỗ của các cái chủng này. Do đó là chúng ta thấy rằng cái việc phòng chống đấy nó phải được đảm bảo một cách nó đồng bộ. Ở đây thì chúng ta thấy rằng cái số mắc của các nước có Zika càng ngày càng gia tăng. Tháng 10 2015 thì lúc đấy có 20 nước, sau đấy thì cứ hàng tháng tăng lên 10 nước ghi nhận các cái trường hợp mắc Zika và đến nay đã.
Như vậy cái việc kiểm soát không phải chỉ ở Việt Nam, chúng ta còn có cái đối với các nước.
Nếu họ càng gia tăng số mắc cũng như số nước gia tăng thì cái việc giao lưu đi lại không hạn chế như hiện nay thì cái cơ hội để xâm nhập vào Việt Nam.
Chúng ta luôn luôn hiện hữu. Do đó thì cái vấn đề mà chúng ta hiện nay là gì, phải đối mặt vừa là gì khả năng xâm nhập, vừa là khả năng hiện tại.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác truyền thông, chủ động phòng tránh muỗi đốt, nâng cao ý thức tự diệt muỗi, diệt lăng quăng.
Để phòng bệnh do virus Zika đến với người dân, ngành y tế cần tập trung phun hóa chất diệt muỗi trên các địa bàn quận huyện trọng điểm của dịch.
Đồng thời kêu gọi người dân hợp tác với ngành y tế thực hiện nhiệm vụ phun hóa chất.